Tối ngày 15 tháng 7 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc tế Việt Lào, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã diễn ra lễ thắp nến tri ân khúc tráng ca Việt Lào kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký kết Hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các đại biểu nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào anh em.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã bày tỏ lòng thành kính, tri ân sâu nặng đối với sự hy sinh to lớn của hàng triệu anh hùng, liệt sĩ, thương binh, bệnh binh trên cả nước, đã không tiếc tuổi xuân, không tiếc tính mạng mình với tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh, để chiến đấu bảo vệ Tổ quốc và sự nghiệp quốc tế cao cả.
Đồng chí nhấn mạnh, đây cũng là dịp để chúng ta cùng nhau kêu gọi, vận động sự chung tay, chia sẻ những khó khăn, thiệt thòi cho các cựu chiến binh, thương binh.
Bệnh binh, cựu thanh niên xung phong, thân nhân liệt sĩ có những hành động thiết thực, cụ thể, thường xuyên liên tục cùng với các chủ trương, chính sách, chế độ của Đảng và Nhà nước để giúp đỡ họ vượt qua khó khăn, tuổi già, bệnh tật, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đồng thời góp phần giáo dục thế hệ trẻ một cách sâu sắc nhất.
Đồng chí Vương Đình Huệ đã biểu dương sáng kiến của tỉnh Nghệ An, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Báo Nhân dân, Hội hữu nghị Việt Lào, các đơn vị và cá nhân đã tổ chức và đóng góp quý giá để thực hiện chương trình nghệ thuật Khúc Tráng ca Việt Lào.
Đây là hoạt động ý nghĩa để tưởng nhớ, tri ân những cống hiến và hy sinh to lớn của các thế hệ đi trước, đã góp phần vun đắp, bảo vệ, phát triển tình hữu nghị đoàn kết, liên minh chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào.
Chương trình cũng đã tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, các gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Nghệ An và đại biểu Lào.